đột nhập vào cửa hàng điện thoại trộm cắp tiền và mười một chiếc điện thoại di động
nông văn thoải mười tám tuổi trú tại thôn nà nhàn xã xuân dương huyện nari tỉnh bắc cạn

Đột nhập vào cửa hàng điện thoại, trộm cắp tiền và 11 chiếc điện thoại di động, Nông Văn Thoại, 18 tuổi, trú tại thôn Nà Nhàn, xã Xuân Dương, huyện Na Rì, tỉnh Bắc Kạn, đã bị công an thành phố Bắc Kạn triệu tập để điều tra về hành vi trộm cắp tài sản. Đêm ngày 24 tháng 5, cửa hàng điện thoại di động Hà Trang tại tổ 7, phường Sông Cầu.
Thành phố Bắc Kạn đã bị kẻ gian đột nhập để trộm cắp tài sản. Theo trình báo của chủ cửa hàng, kẻ gian đã lấy đi 11 điện thoại di động và một số tiền mặt.
Qua công tác điều tra, truy xét, phát động quần chúng nhân dân tố giác tội phạm.
Đến ngày 30 tháng 5, Công an thành phố Bắc Kạn đã xác định và triệu tập đối tượng gây nên vụ trộm trên là Nông Văn Thoại.
Tại cơ quan điều tra, bước đầu Thoại đã khai nhận hành vi phạm tội của mình.
Hiện tại, cơ quan điều tra đã thu giữ vật chứng và tiếp tục điều tra làm rõ vụ việc.
Giao bán hàng cấm ở trên mạng, sau khi khách chuyển tiền thì lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Với phương thức thủ đoạn như trên, khi các đối tượng đã lừa đảo chiếm đoạt tài sản của rất nhiều bị hại ở nhiều địa bàn khác nhau.
Và đáng chú ý là nhiều bị hại do tâm lý e ngại là bản thân mua hàng nóng, hàng cấm nên đã không đến cơ quan chức năng trình báo.
Sơn La là một trong những địa phương vừa điều tra khám phá hàng loạt đường dây lừa đảo qua mạng Internet với chiêu thức như vậy.
Từ cuối năm 2018, bốn đối tượng Phùng Xuân Hòa, Nguyễn Văn Mạnh, Tạ Văn Khải, Tạ Văn Lâm cùng chú tỉnh Vĩnh Phúc.
Mua nhiều súng hơi PCP trên mạng, mua giấy chứng minh nhân dân, thẻ căn cước công dân giả.
Làm sim điện thoại số đẹp và mở nhiều tài khoản ngân hàng bằng giấy tờ giả.
Sau đó quay các video quảng cáo bán súng với giá rẻ trên mạng xã hội.
Sau khi bị hại đặt mua hàng, chuyển tiền thì đối tượng cắt liên lạc, không chuyển hàng và chiếm đoạt tài sản.
Số tiền thì từ lúc cuối 2018 giờ em lừa đảo được khoảng tầm gần 1 tỷ ạ.
Với phương thức thủ đoạn trên.
Các đối tượng đã lừa đảo chiếm đoạt tài sản của rất nhiều bị hại trên nhiều địa bàn khác nhau.
chiếm đoạt tài sản số lượng lớn.
Nhiều bị hại do tâm lý e ngại khi mua hàng nóng, hàng cấm.
Nên đã không đến cơ quan chức năng trình báo.

Thứ hai nữa là việc người dân dễ tin, dễ ngờ thì rất dễ bị các đối tượng lừa đảo chiếm đoạt tài sản. Trước tình hình tội phạm lừa đảo chiếm đoạt tài sản qua mạng internet ngày càng tinh vi.
Lực lượng chức năng công an Sơn La đã tích cực tuyên truyền, nâng cao nhận thức cho người dân.
Về phương thức, thủ đoạn lừa đảo trên để có biện pháp phòng ngừa.
Tính từ năm 2018 đến nay, Công an Sơn La đã điều tra, làm rõ 29 vụ.
Tám đối tượng lừa đảo chiếm đoạt tài sản trên địa.
Bàn. Thứ nhất là tổ chức những cái nội dung để tuyên truyền vận động tới toàn thể quần chúng nhân dân.
Nâng cao tinh thần cảnh giác, bảo vệ, tự bảo vệ tài sản.
Và khi mà có cái phát hiện những đối tượng mà có cái hành vi lừa đảo, có dấu hiệu lừa đảo trên mạng.
Kịp thời báo cáo với cơ quan công an để có biện pháp đấu tranh nhằm giải quyết.
Biện pháp thứ hai là chúng tôi.
Tăng cường công tác phòng ngừa đấu tranh đối với các loại tội phạm này.
Bằng hình thức là bồi dưỡng cho cán bộ chiến sĩ cái trình độ nghiệp vụ về cái mảng công nghệ cao.
Và học hỏi kinh nghiệm của các đơn vị khác khi mà có tội phạm xảy ra.
Hoặc có cái dấu hiệu của tội phạm này xảy ra thì cương quyết để đấu tranh.
Từ những vụ việc trên là bài học cảnh tỉnh cho tất cả mọi người.
Về thủ đoạn lừa đảo chiếm đoạt tài sản qua mạng. Khi phát hiện bất cứ dấu hiệu nào liên quan đến hành vi trên.
Cần kịp thời trình báo cơ quan công an nơi gần nhất để phối hợp ngăn chặn, bắt giữ đối tượng, tránh để xảy ra hậu quả đáng tiếc.
Sáng nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Phú Quốc, tỉnh Kiên Giang.
Đã thực hiện lệnh bắt tạm giam Nguyễn Hồng Lợi, sinh năm 1976, trú tại thị trấn Dương Đông.
Ngô Minh Thuận sinh năm 1978, chú huyện Phú Quốc và Nguyễn Hoàng Phi sinh năm 1990.
Chú huyện Tân Hiệp, tỉnh Kiên Giang để điều tra về hành vi cố ý làm hư hỏng tài sản của người khác.
Theo kết quả điều tra, do có mâu thuẫn từ trước nên vào ngày mười tháng 3 năm 2019.
Lợi rủ Thuận và Phi đến phòng bán vé máy bay của anh Trần Văn Thương ở xã Gành Dầu, Phú Quốc.
Để đánh người và đập phá tài sản. Nhóm này đã hành hung ba nhân viên đang làm việc tại phòng vé.
Đồng thời dùng hung khí tự chế ném vỡ laptop, cửa kính cường lực của phòng vé và đập phá.
Gây hư hỏng hai chiếc xe mô tô đang đỗ ở phía trước nhà. Gây án xong, các đối tượng lên xe tẩu thoát.
Lợi và Thuận đã bị công an bắt giữ ít ngày sau đó. Đối tượng Phi bỏ trốn và đã bị công an bắt.
Theo lệnh truy nã vào ngày 27 tháng 5 vừa qua.
Vào lúc 22 giờ tối qua ngày 31 tháng 5, Công an huyện Hòa Thành, tỉnh Tây Ninh đã đột kích một tụ điểm.
Đánh bạc dưới hình thức đánh bài cào thắng thua bằng tiền tại một quán cà phê thuộc ấp Long Hải.
Xã Trường Tây.
Huyện Hòa Thành, tỉnh Tây Ninh do Hoàng Quốc Tâm, ngụ ở xã Long Thành Trung, huyện Hòa Thành tổ chức.
Tại thời điểm kiểm tra, lực lượng chức năng bắt quả tang 20 đối tượng đang tham gia đánh bạc.
Thu giữ 14 điện thoại di động, 11 xe mô tô, hơn 105 triệu đồng cùng với nhiều vật chứng liên quan.
Tại cơ quan điều tra, các đối tượng khai nhận tụ điểm này hoạt động từ đầu tháng 5 năm 2019 đến nay.
Hàng ngày các đối tượng ở xã Trường Tây và các địa bàn giáp danh tổ chức đánh bài cào.
Từ khoảng 9 giờ sáng ngày hôm trước đến khoảng 3 giờ sáng ngày hôm sau.
Mức độ thắng thua mỗi ván là vài triệu đồng.
Tụ điểm đánh bạc này mới hình thành nhưng nhiều đối tượng tham gia đánh bạc có tiền án tiền sự về đánh bạc, trộm cắp tài sản.
Hiện công an huyện Hòa Thành đang tạm giữ hình sự 12 đối tượng.
Các đối tượng còn lại đang cho tại ngoại để điều tra làm rõ.
Sáng nay, một vụ tai nạn liên hoàn đã xảy ra trên đường Trường Trinh thuộc địa bàn hai quận.
Thanh Khê và Cẩm Lệ, thành phố Đà Nẵng.
Bốn xe ô tô liên tiếp bị va chạm đã khiến cho giao thông ùn ứ trong nhiều giờ.
Thời điểm trên, xe ô tô biển kiểm soát 43A 21239 đang lưu thông trên tuyến đường Trường Trinh.
Hướng về cầu vượt ngã ba Huế thì bất ngờ mất lái, lao lên giải phân cách sang làn đường đối diện.
Lúc này xe ô tô tải chở đá biển kiểm soát 43C 10747 đang lưu thông hướng về cầu vượt Hòa Cầm.
Bị mất lái lao lên giải phân cách.
Tình huống bất ngờ khiến cho hai xe ô tô tải lưu thông cùng chiều phía sau cũng xảy ra va chạm.
Hậu quả không có thiệt hại về người, nhưng 4 xe ô tô nói trên đều bị hư hỏng nặng.
Và phải nhờ đến sự trợ giúp của xe cứu hộ.
Vụ tai nạn đã khiến giao thông trên tuyến đường Trường Chinh bị ùn ứ nhiều giờ.
Nhận được tin báo, công an quận Cẩm Lệ và công an quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng.
Đã có mặt để điều tiết giao thông, phục vụ cho việc khám nghiệm hiện trường.
Đến 11 giờ cùng ngày, giao thông trên tuyến đường Trường Trinh đã trở lại bình thường.
Công an tp Hưng Yên thông báo ngày 15 tháng 5 năm 2019, đơn vị này nhận được tin báo của người dân.
Về việc phát hiện một tử thi là nam giới tại sông Hồng, khu vực bãi cát Minh Hùng.
Thuộc thôn Tân Mỹ 1, xã Phú Cường, thành phố Hưng Yên, tỉnh Hưng Yên.
Ngay sau khi nhận được tin báo, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hưng Yên.
Đã phối hợp với phòng kỹ thuật hình sự công an tỉnh Hưng Yên.
Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hưng Yên tiến hành khám nghiệm hiện trường.
Khám nghiệm tử thi để điều tra làm rõ nguyên nhân cái chết.
Quá trình điều tra xác định, nạn nhân là nam giới, chưa rõ tên tuổi, địa chỉ, độ tuổi khoảng từ 20 đến 30 tuổi.
Cao 1m74, mặc áo thun sát nách, có mũ màu đen, mặc quần bò cạp chun tối màu.
Mặt cặp trong quần có in nhãn hiệu Gen Việt, tử thi đang trong giai đoạn phân hủy mạnh, không thể nhận dạng được.
cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố hưng yên
An thành phố Hưng Yên thông báo đến các cơ quan, đơn vị liên quan đề nghị.
Ai phát hiện những thông tin liên quan đến nạn nhân có đặc điểm nêu trên.
thì thông báo về công an thành phố hưng yên theo số điện thoại chín trăm linh hai tám trăm tám mươi năm sáu trăm tám mươi năm
Đồng chí Trần Lâm Tùng, Phó trưởng Công an thành phố Hưng Yên.
Hoặc số điện thoại 0913 280 182, đồng chí Đỗ Lương Bằng, điều tra viên để giải quyết.
Kính chào quý vị.
Và các bạn đang theo dõi tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đông Hải của tỉnh Bạc Liêu.
Đã ra quyết định truy nã đối với hai đối tượng cùng về tội cố ý gây thương tích.
Đối tượng Nguyễn Văn Bình sinh năm 1978, hộ khẩu thường trú tại khóm 2.
Phường Hộ Phòng, thị xã Giá Rai, tỉnh Bạc Liêu.
Và đối tượng Nguyễn Hải Đăng, sinh năm 2001, hộ khẩu thường trú tại ấp Hiệp Vinh.
Xã An Trạch, huyện Đông Hải của tỉnh Bạc Liêu.
Cũng liên quan đến tội cố ý gây thương tích, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Hồng Dân.
Của tỉnh Bạc Liêu đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Lê Thanh Thoản.
Sinh năm 1983, hộ khẩu thường trú tại ấp Phước Thọ Hậu, xã Phước Long, huyện Phước Long, tỉnh Bạc Liêu.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an 069 234 5860 và 06.
Luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện.
Hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối quý vị không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.